Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Quý là nhân viên xí nghiệp chụp ảnh hàng không.
Thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên trắc địa bản đồ thuộc Bộ Quốc phòng.
Đào Thị Thúy nguyên là phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Sơn Dương và Đỗ Duy Thêm.
Nguyên là công chức địa chính xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương để điều tra về tội giả mạo trong công tác.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2018 đến năm 2019, Quý đã cấu kết với Thúy, Thêm và một số đối tượng khác.
Lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn của mình trong việc hoàn thiện gói thầu số 5 thuộc dự án xây dựng hệ thống hồ sơ địa chính.
Và cơ sở dữ liệu quản lý đất đai huyện Sơn Dương để tạo dựng khống không đúng quy định hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho một số hộ gia đình cá nhân trên địa bàn xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.